Ngày 4 tháng 8, Công an tỉnh Trà Vinh tống đạt quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Trần Hồng Nguyên.
Chánh thanh tra Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Trà Vinh, nguyên giám đốc Trung tâm ứng dụng tiến bộ khoa học và Công nghệ.
Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Trà Vinh để điều tra, làm rõ về hành vi cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng trong quá trình thực hiện dự án, tiếp nhận và ứng dụng công nghệ vi phẫu sản xuất.
Giống tôm càng xanh toàn đực tại Trà Vinh.
Dự án tiếp nhận và ứng dụng công nghệ vi phẫu sản xuất giống tôm càng xanh toàn đực tại Trà Vinh.
Được thực hiện trong vòng 3 năm và đã kết thúc vào tháng 3 năm 2016 với tổng kinh phí 4 tỷ đồng.
Do ông Trần Thanh Phục, nguyên Phó Giám đốc Trung tâm ứng dụng tiến bộ khoa học và Công nghệ.
Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Trà Vinh làm chủ nhiệm dự án.
Ông Phạm Thanh Hải, nguyên trưởng phòng hành chính tổ chức của trung tâm là thành viên.
Trong thời gian này, ông Trần Hồng Nguyên là giám đốc Trung tâm ứng dụng tiến bộ khoa học và công nghệ.
Trước đó ngày 5 tháng 4 năm 2017, Công an tỉnh Trà Vinh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ông Trần Thanh Phục và ông Phạm Thanh Hải để điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Qua kết quả điều tra bước đầu, các đối tượng đã thực hiện hành vi cố ý làm trái và tham mô tài sản.
Với số tiền 486 triệu đồng thông qua các hợp đồng khống mua vật tư, nguyên liệu và thức ăn chăn nuôi.
Trong đó có sự chỉ đạo của Giám đốc Trung tâm ứng dụng tiến bộ khoa học và Công nghệ Trần Hồng Nguyên.